Đội tuyển nữ Việt Nam dưới sự dẫn dắt của huấn luyện viên Mai Đức Chung đã chiến đấu đầy quả cảm để bảo vệ thành công chức vô địch SEA Games 30, nâng số lần giành cúp ở đấu trường Đông Nam Á lên lần thứ.
Xúc động và tự hào là cảm xúc trong mỗi chúng ta cho đến tận giây phút này khi chứng kiến những phút thi đấu lăn xả của các cô gái vàng bóng đá Việt Nam.
Trước kình địch nhiều duyên nợ là tuyển nữ Thái Lan để lên ngôi không thể xứng đáng hơn.
Ông Mai Đức Chung có cái duyên cầm quân rất đặc biệt đối với đội tuyển bóng đá nữ Việt Nam.
Ông thổi được cái khát vọng, cái tinh thần chiến đấu và cũng như sự tự tin của các cầu thủ nữ.
Thì họ dù có đối đầu với bất kỳ đối thủ nào, kể cả đối thủ hàng đầu trong khu vực là Thái Lan với chiều cao, thể lực tốt hơn rất nhiều.
Nhưng mà các cầu thủ của chúng ta thi đấu nỗ lực hết mình với tinh thần vì màu cờ sắc áo cao nhất.
Tôi nghĩ là đấy là một cái chiến thắng của chúng ta sít sao 1-0, nhưng nó đã thể hiện được tất cả những cái tinh thần, bản lĩnh và nỗ lực tuyệt vời của các cầu thủ nữ Việt Nam.
Tương tự như tuyển nam, đụng độ Thái Lan luôn là những khó khăn. Trận vòng bảng hòa 1-1 đã nói lên điều đó.
Chưa kể người Thái muốn phục thù, đổi màu huy chương, nhưng cho dù tinh thần của nữ Thái Lan có quyết tâm đến đâu, có thể lực dồi dào hơn.
Thì rốt cuộc họ cũng phải nhường bước trước sắc đỏ Việt Nam kiên cường lăn xả.
Đây là một tấm huy chương.
Thể hiện cái ý chí, sự nỗ lực và bền bỉ của các cầu thủ nữ.
Tấm huy chương đã đổi bằng rất nhiều mồ hôi, máu và nước mắt.
Rất nhiều các cầu thủ của chúng ta đã kiệt sức khi trọng tài chính người Nhật Bản nổi còi kết thúc trận đấu này.
Đội tuyển nữ của chúng ta cũng đã phải dãi dầu dầm mưa và họ đã gặp rất nhiều những khó khăn, vất vả và thực sự là thiệt thòi.
Để có được cái tấm huy chương, bảo vệ thành công tấm huy chương vàng này.
Cá nhân tôi nghĩ rằng đất nước.
Và mỗi một người hâm mộ chúng ta đang nợ các cầu thủ một lời cảm ơn.
Tấm huy chương vàng trên đất Philippines cũng là huy chương vàng thứ 6 của bóng đá nữ Việt Nam ở các kỳ SEA Games.
Và thành tích này cũng giúp chúng ta trở thành đội tuyển lên ngôi nhiều lần nhất ở sân chơi khu vực này.
Hơn hết, chiến thắng của tuyển nữ Việt Nam sẽ tiếp thêm động lực cho thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo trong trận đấu vào ngày mai.
U22 Việt Nam sẽ chạm trán với U22 Indonesia trong trận chung kết bóng đá nam.